Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra hành vi có dấu hiệu phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, sinh năm 1971, trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Và Ninh Đức Lợi sinh năm 1974, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ninh Đức Lợi.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Trước đó, liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích xảy ra ngày 30 tháng 3 năm 2020.
Tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Ngày 9 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Xuân Đường để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do Nguyễn Xuân Đường đã bỏ trốn.
Vào ngày mười tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra lệnh truy nã toàn quốc đối với bị can.
Tuy nhiên, cùng ngày 10 tháng 4, sau 7 giờ lẩn trốn.
Nguyễn Xuân Đường đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình bắt giữ tại tỉnh Hà Nam.
Ngày 21 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Xuân Đường.
Để điều tra về hành vi có dấu hiệu phạm tội cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 18 tháng 11 năm 2000.
Tại trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Bên cạnh đó, mở rộng điều tra vụ án cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 bị can để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bốn bị can này là cán bộ thuộc Sở Tư pháp, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Bình.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ đưa ra xét xử phúc thẩm vụ án Tổng Công ty Viễn thông Mobifone.
Viết tắt là Mobifone, mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Dự kiến là phiên tòa sẽ diễn ra trong 4 ngày, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 23 cho đến ngày 26 tháng 4.
Trước đó, phiên phúc thẩm dự kiến diễn ra từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 4.
Tuy nhiên, do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tòa án đã quyết định hoãn phiên xét xử.
Sau khi vụ án xét xử sơ thẩm có 11 trên 14 bị cáo làm đơn kháng cáo, tuy nhiên hiện đã có hai bị cáo rút đơn kháng cáo.
Trước đó, trong các ngày từ 16 cho đến ngày 28 tháng 12 năm 2019, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Và tuyên phạt bị cáo Trương Minh Tuấn 8 năm tù về tội nhận hối lộ, 6 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội đối với bị cáo Trương Minh Tuấn là 14 năm tù.
Bị cáo Phạm Đình Trọng bị tuyên phạt 5 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
bị cáo phạm nhật vũ bị phạt ba năm tù về tội đưa hối lộ
Bị phạt 3 năm tù về tội đưa hối lộ.